Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 không chỉ là dịp để ngành giáo dục tôn vinh những người hoạt động trong ngành.
Học trò thể hiện lòng thành kính tôn sư trọng đạo.
Mà còn là dìm để xã hội tôn kính tri ân những người đã, đang gắn bó trong ngành giáo dục.
Truyền thống tôn sư trọng đạo ngàn đời của dân tộc ta đã động viên khích lệ tinh thần.
Tạo động lực lâu dài, tích cực để thầy cô tiếp tục gắn bó và hoàn thành tốt công việc trồng người.
Và món quà tri ân lớn nhất đối với các thầy cô giáo chính là sự trưởng thành của học sinh.
Sự tin tưởng của toàn xã hội.
Buổi lễ tri ân ngày 20 tháng 11 của trường Trung học cơ sở, Trung học phổ thông chuyên Amsterdam, Hà Nội.
Không chỉ là buổi lễ vinh danh những thành tích của nhà trường, của đội ngũ các thầy cô giáo.
Mà còn là lúc cánh cổng trường rộng mở đón những người con trở về từ khắp mọi miền của Tổ quốc.
Ấm áp, yêu thương là những cảm xúc thực mà mỗi người đều dễ dàng cảm nhận được.
Năm nay rất là đặc biệt bởi vì con có cơ hội được về Việt Nam và đến thăm trường vào ngày lễ đặc biệt này.
Tại vì bình thường mọi năm con đi du học thì con chỉ có thể gửi lời chúc tới các thầy cô thông qua tin nhắn ở trên mạng thôi.
Ngày hôm nay được trực tiếp gặp các thầy cô và bạn bè, con cảm thấy rất là xúc động.
Và mọi kỷ niệm, mọi ký ức ngày xưa như ùa về và con cảm thấy rất là yêu mái trường Hà Nội Amsterdam ạ.
Cách đây 33 năm, cô giáo Trần Thùy Dương đã rất hạnh phúc khi trở thành một học sinh của trường Hà Nội Amsterdam.
Để rồi giờ đây cô lại tiếp tục.
Công việc của những người thầy năm xưa, truyền thống nối tiếp truyền thống, yêu thương lại nối dài yêu thương.
Tôi cũng như tất cả các thầy cô giáo rất xúc động.
Khi ngày hôm nay tôi được gặp gỡ các thầy cô nguyên lãnh đạo nhà trường, các cựu giáo chức, các cựu học sinh và các em học sinh.
Cũng như là các vị khách quý đến thăm trường và chia sẻ đồng hành cùng với cô trò chúng tôi.
Trong những ngày này, các thế hệ học trò và cả xã hội đều hướng về những người thầy, mái trường với lòng tri ân.
Và biết ơn sâu sắc.
Sự tin tưởng, quan tâm của các thế hệ học sinh và toàn xã hội đã trở thành động lực để các thầy cô giáo vượt qua những khó khăn thử thách.
Đặc biệt là những người thầy nơi vùng gian khó.
Thực sự là mình cảm thấy mình may mắn được ở trong một cái môi trường thuận lợi.
Thì mình lại cảm thấy hình như có cái gì đó như là có lỗi.
Và lại cứ cảm thấy rằng mình phải, thực sự không phải là phải.
Nhưng tự tâm mình thấy rằng là có lẽ là hướng tới đồng nghiệp và làm những cái điều gì đó thiết thực hơn cho những đồng nghiệp của mình.